Bão số 2 với tên quốc tế là bão Moon giật cấp 11 đã đổ bộ vào khu vực các tỉnh từ Hải Phòng đến Nam Định vào khoảng 4 giờ 30 phút đến 5 giờ sáng nay ngày 4 tháng 7, gây mưa to đến rất to cho các tỉnh thành ở miền Bắc và Bắc miền Trung.
Do ảnh hưởng của bão số 2 đổ bộ nên ở Cát Hải và Hòn Dấu, Hải Phòng, gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11. Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An tiếp tục có mưa to đến rất to.
Hồi 7 giờ ngày 4 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,7 độ Vĩ Bắc, 106,0 độ Kinh Đông, ngay trên đất liền các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 7 khoảng 30 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Trong 6 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, Cát Hải, Vân Đồn, trong sáng nay còn có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Trên đất liền các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ có gió mạnh cấp 5, vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới đi qua mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.